Với xuất phát điểm là một xưởng may gia công được hình thành theo chương trình phục hồi kinh tế cho bà con nông dân mất đất sản xuất tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Quy mô ban đầu chỉ gồm 20 lao động phổ thông với số vốn chưa tới 2 tỷ đồng.
Doanh thu phụ thuộc hoàn toàn vào việc gia công bao bì cho dự án núi Pháo.
Trải qua gần 7 năm phát triển, với phương châm liên tục tái đầu tư cho đào tạo nhân lực và đổi mới công nghệ từng phần.
Đến nay, công ty đã đạt sản lượng hơn 80.000 sản phẩm một tháng.
Giải quyết việc làm cho hàng trăm lao động trên địa bàn tỉnh.
Quy mô chúng tôi hiện tại bây giờ chúng tôi mở rộng rộng rất nhiều, gấp khoảng tầm 5 lần so với ban đầu.
Thời kỳ ban đầu chúng tôi thực hiện thì chúng tôi chỉ có khoảng tầm 20 người.
Và đến bây giờ thì chúng tôi có khoảng trên 100 người, khoảng 110 người.
Doanh thu trung bình của công ty trong một năm hiện tại thời điểm đại khoảng rơi khoảng tầm 6 đến 70 tỷ.
Và cái mức lương trung bình của một lao động phổ thông bình.
Thường nó sẽ đạt trung bình khoảng 7 triệu trên một tháng.
Tôi thấy công việc ở đây rất là ổn định, môi trường làm việc rất là sạch sẽ.
Mức thu nhập của tôi hiện tại là 16 triệu đồng trên tháng.
Tôi thấy là mức thu nhập như thế rất là ổn định.
Với phương châm lấy việc nâng cao đời sống nhân dân làm thước đo phát triển.
Những năm qua, công ty khai thác và chế biến khoáng sản Núi Pháo.
Đã đóng góp nhiều cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và cộng đồng dân cư.
Đồi chè của gia đình ông Phạm Quốc Ước tại khu tái định cư dự án núi Pháo.
Ở xóm Khưu Ba, xã Phục Linh, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Sau khi nhường đất cho dự án, giống như nhiều hộ dân khác.
Gia đình ông được cấp đất ở, đất sản xuất, được đào tạo nghề trồng.
Và chế biến chè tại nơi ở mới.
Công ty Núi Pháo tổ chức tập huấn về khoa học kỹ thuật chăm sóc cho cây chè.
Cái thứ hai là được tổ chức đi tham quan các mô hình chè.
Như chè Hà Thái và chè hữu cơ ở dưới Đồng Bẩm.
Cái thứ ba thì được công ty Núi Pháo hỗ trợ hệ thống tưới.
Với trị giá là 15 triệu trên ha.
Cái chương trình VietGAP về hỗ trợ thì được đến tạ 7 tạ 8 một lứa chè. Vâng.
Về cuối năm này thì cũng.
Thôi, nó chỉ những cái lứa chính là nó được nhiều thôi.
Về cuối năm, từ năm nay trở đi là có nước thì là mỗi lứa được thêm hai lứa.
Thì mỗi lứa được thêm độ 40-50 cân chè khô nữa.
Núi pháo được nhà quan tâm này là bà con nông dân là rất chi là phấn khởi.
Không chỉ nỗ lực tạo sinh kế cho người dân.
Với vai trò được xác định là đòn bẩy phát triển kinh tế cho địa phương.
Theo quy hoạch phát triển công nghiệp của tỉnh.
Dự án Núi Pháo đã giúp hình thành nhiều doanh nghiệp sản xuất công nghiệp.
Dịch vụ phụ trợ.
Công ty bao bì Ánh Dương, một xưởng may được thành lập.
Nhờ chương trình phục hồi kinh tế của dự án núi Pháo.
Đến nay, sau 6 năm hoạt động, công ty đã phát triển.
Và trở thành doanh nghiệp lớn trên địa bàn.
Chuyển đổi nghề nghiệp cho người dân thì thay vì khác các dự án khác.
Là người ta sẽ chi trả tiền một cục để cho người dân tự đi phát triển kinh tế và phục hồi.
Thì ở dự án Núi Pháo này họ có một cái đặc thù.
Mà tôi thấy là không có dự án nào có là.
Họ đã tạo ra những cái mô hình phục hồi kinh tế như chúng tôi này.
Để tạo công ăn cho việc làm cho những người này, đào tạo này cho họ này.
Tạo công ăn việc làm ổn định này.
Rồi là họ có một cái thu nhập ổn định này.
Rồi là họ sẽ có một cái, tức là các chế độ theo quy định của xã hội.
Là cũng là ổn định để người ta có thể phát triển.
Để đảm bảo cho cuộc sống của người dân.
Trong suốt quá trình thực hiện dự án và kể cả sau này khi mà thực hiện xong.
Gia đình tôi bị ảnh hưởng là bên dự án.

Thì cái chương trình phục hồi kinh tế này tôi đánh giá rất là cao vì đã mang lại công ăn việc làm cho công nhân và những người bị ảnh hưởng của vùng dự án.
Tính đến nay có 2.000 người làm việc trực tiếp và gián tiếp.
Trong đó có khoảng 1.000 người liên quan đến dự án núi Pháo.
Được giải quyết việc làm tại mỏ khai thác, nhà máy chế biến khoáng sản và các nhà máy phụ trợ.
Bình quân mỗi năm, dự án núi Pháo dành 1 triệu đô la Mỹ.
Cho các hoạt động an sinh xã hội tại tỉnh Thái Nguyên.
Dành khoảng 5 tỷ đồng cho các hoạt động giúp đỡ người nghèo.
Tạo sinh kế bền vững cho người dân như khuyến nông, khuyến lâm, xây dựng hạ tầng trên địa bàn huyện Đại Từ.
Sau khi đền bù, bà con được nhận những khoản tiền rất lớn.
Sau đó thì bà con không có kế hoạch để dùng khoản tiền đó để tái đầu tư sản xuất.
Tái phục hồi kinh tế và tiêu đi thì miệng ăn núi lở nó sẽ bị hết và thất thoát cái khoản tiền đó.
Và cái việc làm của núi Pháo đã tạo cho bà con một cái thói quen là có thể là chuyển đổi cái công việc của mình làm hàng ngày.
Sang một công việc khác phù hợp hơn, hiệu quả hơn và vẫn mang lại là ủng hộ doanh nghiệp núi pháo để cùng phát triển đất nước.
Và cái sự phát triển bền vững đó làm cho không những là kinh tế mà an ninh xã hội của huyện Đại Từ, của xã Hà Thượng cũng được đảm bảo.
Đại dịch Covid-19 gây thiệt hại rất lớn đối với sản xuất và xuất khẩu.
Nhưng trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên thì nhiều doanh nghiệp có cách riêng để vượt qua khó khăn.
Bảo đảm việc làm thường xuyên và ổn định đời sống cho công nhân.
Nhiều doanh nghiệp, nhất là người đứng đầu doanh nghiệp, không những chống dịch có hiệu quả.
Mà còn có nhiều nỗ lực, sáng tạo duy trì sản xuất, giải quyết việc làm, ổn định kinh tế vùng và duy trì nguồn thu cho ngân sách.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là đầu tư cơ sở hạ tầng, trong đó thì chú trọng tới những cái hạ tầng phục vụ cho phát triển sản xuất để tạo điều kiện cho các cái địa phương là phát triển các cái mô hình sản xuất nông nghiệp để nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Chúng tôi sẽ tập trung để đầu tư về các cái mô hình sản xuất, trong đó thì đẩy mạnh các cái mô hình kinh tế tập thể.
Tạo điều kiện và huy động các doanh nghiệp để đầu tư vào nông nghiệp, lấy doanh nghiệp để dẫn dắt công tác sản xuất.
Để cho người dân.
Sẽ là những cái thành viên, là những cái người công nhân nông nông nghiệp trong cái giai đoạn tới.
Từ đó là nâng cao cái thu nhập cho người dân, đảm bảo cho cái nông thôn mới và cái cuộc sống của người dân được bền vững.
Chúng ta cũng đã thay đổi được nhận thức thế nào là phát triển bền vững và không phá hủy môi trường.
Và dần dần chúng ta chuyển đổi được tư duy rằng chúng ta phải làm việc nghiêm túc, bài bản.
Để có thể thỏa mãn được nhu cầu chất lượng khắt khe của thế giới.
Và các doanh nghiệp Việt Nam, những doanh nghiệp nào làm ăn không tốt thì cũng đã rất là khó khăn rồi.
nên vô phải chuyển đổi còn doanh nghiệp làm làm tốt thì được tốt hơn nữa
Ví dụ trong những cái lĩnh vực về may mặc thì chúng tôi cũng có những cái chuyển đổi thích hợp.
Để làm sao có thể cung ứng ra thị trường những cái sản phẩm để bù đắp lại những cái đơn hàng đã mất.
Ví dụ như cái sản phẩm doanh nghiệp Hafasko, thành phẩm khẩu trang cho thị trường trong nước và quốc tế.
Hay là tại thị trường trong nước thì chúng tôi cũng tích cực tham gia vào những cái.
Chương trình để cung ứng sản phẩm dịch vụ cho những cái vùng mà bị ảnh hưởng của đại dịch Covid ở Việt Nam.
Với cái sự hợp tác giữa Hapro và các cái khách hàng, bạn hàng nước ngoài rất là chặt chẽ.
Thì để cùng với bạn hàng nước ngoài cùng giải quyết những khó khăn.
Tức là hai bên cùng hỗ trợ nhau để làm sao cũng hoàn thành những cái hợp đồng đã ký kết.
Và cũng là giảm thiểu những cái tổn thất tối đa.
Cho cả tổng công ty và các khách hàng nước ngoài.
Hiện nay, phát triển bền vững là mục tiêu mà bất cứ doanh nhân nào cũng đều muốn và cần phải đạt được.
Bởi chỉ như vậy thì doanh nghiệp mới có lợi nhuận ổn định, tăng trưởng đều.
Và quan trọng hơn cả là có cống hiến cho cộng đồng.
Nếu chỉ xem kinh tế là mục tiêu duy nhất, doanh nghiệp sẽ không thể có môi trường bền vững để phát triển.
Điều này nằm trong mối quan hệ tương hỗ với các yếu tố như trách nhiệm pháp lý, trách nhiệm xã hội.
vì vậy doanh nghiệp cần đóng góp vào môi trường
Môi trường sống, chung tay giải quyết vấn đề của xã hội.
Qua đó, thương hiệu doanh nghiệp sẽ được người dùng đánh giá cao.
Tạo nền tảng tốt và tăng năng lực cạnh tranh trên thị trường toàn cầu.
Có như vậy mới tác động tích cực đến người thụ hưởng và góp phần xây dựng cộng đồng.
Thúc đẩy kinh tế phát triển bền vững.